Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 3 từ chiều 6 tháng 8 đến nay, mưa lớn khiến nhiều địa phương của tỉnh Lâm Đồng bị ngập nặng.
Tại huyện Cát Tiên, mưa lớn kéo dài đã gây ngập úng trên diện rộng, có hơn 80 ngôi nhà bị nước ngập sâu từ 0,5 đến 1 mét.
Hectare lúa vừa gieo xạ vụ đông xuân bị ngập nặng, có nguy cơ hư hỏng hoàn toàn.
Còn tại huyện Đạ Tẻ, mưa lớn cũng đã gây ngập úng trên 637 ha cây trồng và 69 căn nhà.
Mưa lớn cũng đã gây sạt lở đèo Con Ó, tỉnh lộ 725, làm hàng trăm mét khối đất đá đổ tràn xuống đường khiến giao thông đang bị chia cắt nhiều giờ.
Trong khi đó, tại huyện Bảo Lâm, huyện Đạ Huoai và thành phố Bảo Lộc, mưa lớn đã gây ngập úng nhiều diện tích cây trồng trên địa bàn.